Chiều ngày 5 tháng 6, sau 12 ngày xét xử và một tuần nghị án, Hội đồng xét xử phiên tòa xét xử vụ tai biến y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã quyết định trả hồ sơ, điều tra bổ sung vì vụ án có dấu hiệu vi phạm về tố tụng, chứng cứ buộc tội bị cáo chưa đầy đủ, có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm, nhiều tình tiết mới xuất hiện.
Theo hội đồng xét xử kiến nghị khởi tố đối với ông Hoàng Đình Khiếu, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, kiêm trưởng khoa hồi sức tích cực, kiến nghị khởi tố ông Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư, trang thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình để làm rõ việc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
theo hội đồng xét xử kiến nghị khởi tố đối với ông hoàng đình khiếu phó giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh hòa bình kiêm trưởng khoa hồi sức tích cực kiêm trưởng khoa hồi sức tích cực kiêm trưởng phòng vật tư trang thiết bị y tế bệnh viện đa khoa tỉnh hòa bình để làm rõ việc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng
Sau khi bảo dưỡng sửa chữa.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng đề nghị xem xét trách nhiệm của Bộ Y tế đối với việc ban hành công văn số 4342 gửi cơ quan cảnh sát điều tra và số 2322 gửi văn phòng luật sư Nguyễn Chiến có nội dung mâu thuẫn về quy trình xét nghiệm mẫu nước RO theo tiêu chuẩn AAMI.
Chủ trương xã hội hóa của Bộ Y tế cho phép các cơ sở công lập thực hiện liên doanh, liên kết góp vốn có đúng quy định hay không?
Trách nhiệm trong việc chậm ban hành văn bản pháp luật hướng dẫn quy trình chạy thận nhân tạo, trong đó có quy trình kiểm soát chất lượng nước RO.
Xem xét trách nhiệm của Sở Y tế Hòa Bình trong việc cấp phép, quản lý, thanh tra, kiểm tra, giám sát các hoạt động của bệnh viện, trong đó có các hoạt động thận nhân tạo.